Chính quyền của Tổng thống Nicaragua Daniel Ortega đã đồng ý cho binh sĩ, máy bay và tàu của Nga triển khai tới Nicaragua với mục đích là huấn luyện, thực thi pháp luật hoặc ứng phó khẩn cấp với thiên tai.
Chính quyền Nicaragua cũng đã cho phép sự hiện diện của các lực lượng dự phòng nhỏ của quân đội Nga để trao đổi kinh nghiệm và đào tạo.
Bộ Ngoại giao Nga cho biết đây là một thủ tục thường niên theo luật của Nicaragua về việc tạm thời tiếp nhận quân nhân nước ngoài và lãnh thổ của họ để phát triển hợp tác trong các lĩnh vực khác nhau.
Trước đó, Nicaragua cũng cho phép quân đội từ Mỹ, Mexico và các quốc gia Trung Mỹ khác thực hiện các mục đích như vậy.